Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quán triệt triển khai kết luận của Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Về công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có đại biểu lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Hậu cần, Bộ Tư lệnh Quân khu 7 và các cơ quan chức năng thuộc Bộ Quốc phòng.
Theo Bộ Quốc phòng, đất quốc phòng nói chung, đất tại sân bay Tân Sơn Nhất nói riêng.
Có diện tích tương đối lớn, khoảng 1.060,82 ha, trong đó đất quốc phòng đang quản lý là 489,03 ha.
Phía Bắc 275,26 ha, phía Nam 231.
Đất hàng không dân dụng quản lý.
Là 107,18 ha, đất dùng chung là 464,59 ha, quân sự 15,62 ha, hàng không dân dụng là 448,97 ha.
Việc quản lý sử dụng đất quốc phòng chưa sử dụng ngay cho nhiệm vụ quốc phòng, đưa vào hoạt động kinh tế.
Khu vực sân bay Tân Sơn Nhất là vấn đề lịch sử tồn tại từ sau năm 1975 đến nay.
Chúng ta cần phải tính toán rồi báo cáo Chính phủ hoặc là ngân sách của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng một cái hướng với tinh thần là hỗ trợ làm sao nếu nó ngay những đơn vị đấy.
Thì cũng phải có một cái lượng kinh phí để cho có thể là anh em di chuyển được không chứ.
Di chuyển một đơn vị hiện nay đi là tốn kém rất nhiều, nhất là hạ tầng, nhất là hệ thống kỹ thuật.
Về cái cấp cái quyền sử dụng đất, anh Tiến ạ.
Cái quyền sử dụng đất hiện nay trong này rất nhiều cái là chưa có đủ điều kiện được.
Về vấn đề cái bàn giao cái đất quốc phòng, bàn giao các.
Đất của gia đình quân đội đó ra cho địa phương quản lý đó mà.
Đề nghị Ủy ban thành phố các đồng chí cũng quan tâm chỉ đạo sát sao cái này.
Để cố gắng cuối năm nay và đầu năm tới gì đấy.
Chúng ta phải bàn giao dần được các cái khu này.
Tuy nhiên, theo phía Bộ Quốc phòng.
Trong công tác di chuyển để trả đất lại cho thành phố Hồ Chí Minh.
Còn một số công tác mà phía Bộ Quốc phòng cần được hỗ trợ.
Như kinh phí hay cấp quyền sử dụng đất.
đối với các nhà ở đã cho xây phía trong đất quốc phòng.
Nếu mà Chính phủ chọn một cái phương án mà Bộ Giao thông.
Chọn một phương án phải làm xây dựng thêm một cái gì đó.
Một cái đường băng nữa bên đấy chẳng hạn, tôi nói ví dụ thế.
Thì sẵn sàng bàn giao các đồng chí làm, không có vấn đề gì cả.
Cho nên tôi nghĩ vấn đề này cũng không nên mà nó ầm ĩ.
Nó cái gì đấy nó không phải.
Hiện nay nó nằm ở bên phía bên đầu trên mà nó không ảnh hưởng gì đến cái này đâu các ông chí.
Thì nói cách nào đó thì cái đất quốc phòng thôi.
Chứ nó cũng chả là cái gì đâu.
Thì tôi đề nghị cái này chúng ta nên định hướng cái này.
Hiện nay Bộ Quốc phòng đang báo cáo Chính phủ.
Bây giờ nếu chính phủ thu hồi thì thu hồi.
Thu hồi thì chúng ta tính toán với nhà đầu tư như thế nào cho nó hợp tình hợp lý.
Thì có lẽ là thu hồi thôi, đâu có vấn đề gì không chứ.
Trước mắt, theo yêu cầu từ Bộ Quốc phòng.
Quân chủng phòng không không quân và Sư đoàn không quân 370.
Thực hiện giải tỏa 50 kiosk và 3 cây xăng dọc đường Trường Trinh.
Giáp sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, cho đình chỉ hoạt động ba cây xăng này trong 10 ngày.
Và giải tỏa xong trong vòng một tháng.